Hôm nay, Công an tỉnh Bắc Giang đã tổ chức lễ truy điệu và an táng cho Thượng sĩ Nguyễn Văn Mạnh, sinh năm 1997.
Chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bắc Giang đã dũng cảm hy sinh trong khi làm nhiệm vụ tại quê nhà, thôn Vũ Trù Đồn, xã Vũ Xá, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Trước sự hy sinh dũng cảm của đồng chí Nguyễn Văn Mạnh, cũng trong ngày hôm nay, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang đã quyết định thăng cấp bậc hàm từ trung sĩ lên thượng sĩ cho đồng chí Nguyễn Văn Mạnh.
Như INTV đã đưa tin, vào chiều ngày 14 tháng 9, Trung sĩ Nguyễn Văn Mạnh tham gia cùng một tổ công tác của Công an tỉnh Bắc Giang thực hiện kế hoạch phương án đấu tranh với đối tượng vận chuyển hàng hóa nhập lậu trên đường cao tốc Hà Nội Bắc Giang thuộc địa phận xã Nội Hoàng, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Phát hiện nghi vấn, tổ công tác ra tín hiệu dừng phương tiện xe ô tô khách 16 chỗ, biển kiểm soát 29B 5016. Phương tiện này đã giảm tốc độ tấp vào lề đường.
Tuy nhiên ngay sau đó, đối tượng bất ngờ tăng tốc, lao thẳng xe về phía tổ công tác và đâm hất đồng chí trung sĩ Nguyễn Văn Mạnh lên nắp capo.
Trung sĩ Mạnh bám vào cần gạt nước của xe và yêu cầu đối tượng dừng xe chấp hành việc kiểm tra.
Song các đối tượng vẫn tiếp tục điều khiển xe trên đường cao tốc được khoảng 1 km thì đồng chí Mạnh ngã khỏi nắp capo và bị bánh xe ô tô chèn qua người.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tuyên Quang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, khám xét nơi ở, nơi làm việc và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thị Hà Phương, sinh năm 1990, trú tại tổ 6, phường An Tường, thành phố Tuyên Quang về tội tham mô tài sản.
Cụ thể, trong thời gian làm kế toán tại Liên đoàn Lao động tp Tuyên Quang từ tháng 5 năm 2018 đến tháng 5 năm 2020, Nguyễn Thị Hà Phương đã dùng thủ đoạn gian dối, lập các ủy nhiệm chi, phiếu thu giả để chiếm đoạt.
Số tiền gần 2 tỷ đồng của Liên đoàn Lao động tp Tuyên Quang. Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang tiếp tục điều tra làm rõ.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai đối tượng về tội tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại, quy định tại khoản 2 điều 187 Bộ luật hình sự.
Hai đối tượng là Nguyễn Thị Hồng Trang sinh năm 1990, trú tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và Lương Thị Bích Thư sinh năm 1994, trú tại thị trấn Hòa Vinh, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng tháng 7 năm 2019, Trang đi du lịch tại thành phố Thâm Quyến, tỉnh Quảng Châu, Trung Quốc.
Tại đây, Trang có gặp một người đàn ông và được đề cập việc tìm phụ nữ Việt Nam để tổ chức đưa sang Campuchia cấy ghép phôi thai, mang thai hộ cho người Trung Quốc. Nếu tìm được.
Sẽ trả cho Trang 16.000 usd, tương đương khoảng 380 triệu đồng.
Sau khi về Việt Nam, Trang bắt đầu sử dụng mạng xã hội để theo dõi và lần tìm các đối tượng có nhu cầu mang thai hộ và đưa ra mức giá 300 triệu đồng đối với thai đơn và 370 triệu đồng đối với thai đôi.
Quá trình tìm kiếm người mang thai hộ, Trang đã làm quen được với Lương Thị Bích Thư.
Qua nói chuyện, Thư đã chủ động xin làm cộng tác viên cho Trang. Nếu tìm được người mang thai hộ thì Thư được Trang trả số tiền 20 triệu đồng một người.
Từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2019, các đối tượng đã tìm được ba người nhận mang thai hộ.
Đầu tháng 6 năm 2020, khi những người phụ nữ này sắp đến ngày sinh, Trang đã hướng dẫn họ lên Hà Giang, vượt biên sang Trung Quốc.
Nhưng do thai nhi lớn, những người này không đủ sức khỏe để tiếp tục đi nên đã tìm cách liên hệ với công an huyện Mèo Vạc để trình báo.
Quá trình làm việc, Trang và Thư đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình về việc tổ chức mang thai hộ nhằm mục đích lấy tiền chi tiêu cá nhân.
Xét thấy hành vi của các đối tượng có tính chất nghiêm trọng.
Bản thân Trang đang nuôi con nhỏ 7 tháng tuổi, còn Thư cũng đang mang thai vào tháng thứ 8.
Nên cơ quan điều tra đã áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.